Tối qua 16 tháng 5, tại Nhà hát Quân đội đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật Quốc phòng Việt Nam.
Dấu ấn và khát vọng nhân dịp kỷ niệm 5 năm chính thức phát sóng kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng và đại diện lãnh đạo các đơn vị trong và ngoài Bộ Quốc phòng.
Sau 5 năm chính thức phát sóng, các chương trình của kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam luôn bám sát tôn chỉ.
Mục đích đổi mới hình thức thể hiện theo hướng hiện đại, sinh động, hấp dẫn hơn, trở thành một trong 7 kênh truyền hình.
Thiết yếu của quốc gia với thời lượng phát sóng 24 trên 24 giờ mỗi ngày, trong đó hơn 12 giờ phát mới.
Gồm 55 chương trình.
Trong đó có 14 bản tin phát sóng hàng ngày cùng các chương trình chuyên sâu về quân sự, quốc phòng.
Truyền thông, tập trung cho chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó góp phần quan trọng đấu tranh, phản bác những quan điểm, luận điệu sai trái, lệch lạc.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đồng thời đáp ứng tốt nhu cầu tiếp cận thông tin của đông đảo khán giả trong.
Và ngoài quân đội, nhất là khán giả trẻ.
Chương trình Gala Quốc phòng Việt Nam, dấu ấn và khát vọng được thể hiện dưới hình thức gặp gỡ.
Giao lưu và nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc.
Qua đó điểm lại những dấu ấn, bước trưởng thành, tình cảm mà cán bộ, chiến sĩ toàn quân.
Cũng như khán giả cả nước dành cho kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.